các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Quý, trú tại thành phố Đà Lạt về tội giết người. Ngày 8 tháng 1, sau khi ăn nhậu về, Quý chở Hoàng Vương Đức Hậu đến đoạn đường Hai Bà Trưng thì gặp Nguyễn Cửu Khánh Duy và Nguyễn Duy Quang đang điều khiển xe đi cùng chiều. Tuy nhiên.
Sau đó hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, Quý đã dùng dao xông vào đâm Duy nhiều nhát.
Thế vậy Hùng đã dùng mũ bảo hiểm chạy vào đánh vào đầu Duy rồi cả hai lên xe bỏ chạy.
Hậu quả, Duy bị đâm nhiều nhát vào ngực làm thủng tim và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, xin lỗi, vào ngày hôm qua tại thành phố Đà Nẵng cũng đã xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là anh Trần Nguyễn Anh Phúc, trú tại quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Đã bị một đối tượng dùng dao đâm tử vong.
Tuy nhiên, chỉ ít giờ sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được nhóm đối tượng gây án.
Nghi can gây án được xác định là Phan Ngọc Bảo, chú cùng địa phương.
Từ lời khai của Bảo, cơ quan công an đã lần lượt vận động thêm hai đối tượng có liên quan đến vụ việc trên là Đinh Nguyên Kiệt, 17 tuổi và Cao Tiến Hoàng, 22 tuổi, cùng trú tại quận Thanh Khê ra trình diện.
Bước đầu nguyên nhân vụ việc được xác định là do Kiệt điều khiển xe va chạm với anh Nguyễn Việt Anh nên cả hai xảy ra cự cãi.
Lúc này Kiệt đã gọi điện nhờ Bảo và Hoàng chuẩn bị hung khí để đến trợ giúp.
Anh Trần Nguyễn Anh Phúc chứng kiến vụ việc đến can ngăn, tuy nhiên Bảo đã cầm dao lê chuẩn bị từ trước, đâm vào vùng vai của anh Phúc khiến nạn nhân tử vong.
Muốn có tiền tiêu xài nhưng lại lười lao động, hai đối tượng Nguyễn Tuấn Kiệt và Nguyễn Thành Công trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản của người khác.
Tuy nhiên khi đang thực hiện hành vi phạm tội thì cả hai đã bị người dân phát hiện bắt giữ.
Ngày 17 tháng 1, Kiệt và Công đi xe máy đến khu vực phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa tìm người sơ hở để lấy trộm tài sản.
Phát hiện chiếc xe máy của một người dân đang dựng ở ven đường mà không có người trông coi nên cả hai đã dừng xe thực hiện hành vi.
Tuy nhiên vụ trộm không thành, cả hai đã bị người dân phát hiện truy hô và sau đó được một số thành viên trong câu lạc bộ phòng chống tội phạm phường Trảng Giài đuổi theo và bắt giữ, giao cho công an xử lý.
Tại Khánh Hòa, chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt giữ được nhiều đối tượng cướp giật tài sản mà đối tượng chúng nhắm đến đó là khách du lịch.
Đáng chú ý là năm nào cũng vậy, cứ đến mỗi thời điểm khi mà lượng khách du lịch đến Khánh Hòa tăng cao.
Thì loại đối tượng này lại hoạt động ngày càng manh động và gia tăng hơn. Thưa quý vị và các bạn, là địa điểm du lịch nổi tiếng, cứ vào dịp cuối năm thì khách du lịch đến với thành phố biển Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa luôn.
Rất cao. Lợi dụng điều này thì nhiều đối tượng phạm tội cướp giật tài sản đã gia tăng hoạt động. Để đảm bảo an ninh, an toàn cho du khách và nhân dân, Công an Khánh Hòa đã tập trung nhiều biện pháp đồng bộ, đấu tranh mạnh với hoạt động của tội phạm cướp giật. Đây là đối tượng vừa bị công an thành phố Nha Trang bắt giữ sau khi cướp giật tài sản của khách du lịch nước ngoài.
Còn đây là hai đối tượng sau khi gây ra vụ cướp tài sản của một phụ nữ trên đường phố cũng đã nhanh chóng bị các trinh sát hình sự truy xét bắt giữ.
Tình hình tội phạm cướp giật tài sản sẽ có cái chiều hướng là sẽ gia tăng vào cái dịp cuối năm.
Lãnh đạo thành phố đã quyết định là thành lập cái tổ tuần tra chuyên trách chống.
Trộm cắp, cướp giật tài sản gồm 20 đồng chí do đội điều tra hình sự làm chủ công.
Sẽ tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Nha Trang, đảm bảo là thời gian 24/24.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho du khách và người dân, Công an Khánh Hòa ngoài thành lập các tổ trinh sát chuyên trách.
Còn tập trung giả soát, quản lý chặt chẽ các đối tượng có tiền án tiền sự.
Liên tục tuần tra khép kín địa bàn, nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
An ninh trật tự được đảm bảo, nhiều hoạt động văn hóa.
Chào đón năm mới, lễ Noel đã được tổ chức an toàn, thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.
Đến đây thì không khí rất mát mẻ, vui vẻ.
Ở đây an ninh trật tự của Nha Trang thì rất tốt, chú đã đi rất nhiều lần nhưng mà ở đây thì tuyệt vời luôn cháu.
Đây là một trong những địa bàn mà hiện nay là địa bàn du lịch khách thường xuyên tăng.
Mà cái hạ tầng cơ sở của chúng tôi thì cũng chưa theo kịp.
Chúng tôi cũng đã quyết tâm cao và bố trí mọi lực lượng để thực hiện được.
Đồng bộ các biện pháp để thực hiện làm sao được nhân dân.
Đón Tết vui xuân, an toàn, tiết kiệm nhưng hạnh phúc nhất.
Từ nay đến Tết Nguyên đán sẽ có hàng trăm lượt du khách đến với Khánh Hòa.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an Khánh Hòa đang tiếp tục triển khai quyết liệt các lực lượng và biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đẩy lùi hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn địa bàn du lịch trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Thưa quý vị và các bạn, vào cuối tháng 11 năm 2000.
Một nhà hàng nằm trên địa bàn quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị công an cơ sở đột kích phát hiện hàng chục dân chơi gồm cả nam lẫn nữ đang phê ma túy.
Có lẽ những hình phạt cho cơ sở này chưa đủ nặng hay vì một lý do nào đó mà mới đây lại ở cái nhà hàng này.
Lực lượng công an lại tiếp tục phát hiện 47 dân chơi đang phê ma túy, thu giữ một lượng lớn tăng vật.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành phân loại sàng lọc để xử lý các đối tượng theo quy định.
Dạng sáng ngày 16 tháng 1, công an phường Phạm Ngũ Lão phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 1 đã tiến hành kiểm tra nhà hàng KTV nằm trên đường Nam Quốc Cang, quận 1.
Và phát hiện trong bốn căn phòng của nhà hàng trên đang có 47 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ.
Hầu hết tuổi đời còn rất trẻ đang tụ tập sử dụng ma túy, thu giữ nhiều gói bột viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Qua kiểm tra nhanh phát hiện 33 đối tượng dương tính với ma túy, công an phường Phạm Ngũ Lão đã chuyển 4 đối tượng.
Lên công an quận để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Các đối tượng còn lại đang được lập hồ sơ để xử lý theo quy định.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy thiêu rụi hàng chục căn nhà xảy ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Sau gần 3 giờ tiến hành dập lửa đến sáng nay, theo thống kê sơ bộ của cơ quan chức năng.
Vụ cháy đã khiến hơn 70 căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn, hàng chục căn nhà khác bị thiệt hại một phần.
Như tin đã đưa, đám cháy xảy ra vào lúc gần 23 giờ. Sau khi phát hiện đám cháy, hàng trăm người.
Thuộc các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, biên phòng, người dân địa phương.
Cùng nhiều phương tiện đã tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn do xe chữa cháy không thể tiếp cận được hiện trường.
Khi đường vào khu nhà này quá hẹp, lực lượng chức năng phải dùng cano, thuyền để đưa người và phương tiện.
Từ bờ kè nam sông Cái qua con sông này để tiếp cận hiện trường và chữa cháy.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 18 tháng 1, lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa đã cơ bản khống chế được vụ cháy.
Tính đến thời điểm này, lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa vẫn đang điều tra nguyên nhân.
Và tập trung khắc phục hậu quả vụ cháy.
Và trong trưa nay, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Bùi Văn Cường đã đến thăm hỏi.
Và hỗ trợ 120 triệu đồng cho những hộ dân bị thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây tình trạng giao bán vũ khí trên mạng xã hội, trang giao vặt diễn ra khá công khai.
Cơ quan chức năng liên tiếp phát hiện, khám phá các vụ mua bán vũ khí qua mạng.
Các đối tượng thì đa phần còn khá trẻ và chưa hiểu biết pháp luật.
Thực trạng này đang phần nào đã phản ánh và tác động đến tình hình an ninh trật tự.
Gia tăng các hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là trong bối cảnh lứa tuổi vi phạm về an ninh trật tự đang có dấu hiệu trẻ hóa.
Đây là số súng hơi mà công an huyện Thạch Thất đã thu giữ tại nhà của đối tượng Cấn Mạnh Toàn, 25 tuổi.
Trú tại xã Lại Thượng, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Từ tháng 10 năm 2016 đến thời điểm bị bắt giữ, Toàn đã bán được khoảng 10 khẩu súng hơi.
Cho nhiều đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận với giá từ 14 triệu đồng đến 36 triệu đồng trên một khẩu.
Khám xét tại nhà đối tượng, công an huyện Thạch Thất đã thu hồi được 7 khẩu súng hơi, 3 kg đạn chì hình nấm và các phụ kiện liên quan. Em vào nhiều những cái trang.

Với cả bắt tay cầm như là mọi thứ là hoàn thành khẩu súng.
Súng thì có thể bắn được xa hàng trăm mét và cái độ sát thương cũng như chính xác rất là cao.
Có thể bắn tầm chính xác khoảng 100 mét và cái sức công phá rất là lớn, gây nguy hiểm rất, gây sát thương để gây nguy hiểm đến tính mạng.
Theo lực lượng công an, nhiều đường dây mua bán trái phép vũ khí và các loại công cụ hỗ trợ.
Các hoạt động mua bán thường diễn ra trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo, Weibo, Line, v.v.
Và lợi dụng dịch vụ chuyển phát nhanh của biêu điện để giao dịch.
Vụ việc phát hiện 108 khẩu súng ngắn hơi tại quận Thanh Xuân, Hà Nội là minh chứng rõ nét nhất về tình trạng này.
Đây cũng chính là nguy cơ gây mất an ninh trật tự, gây ra các vụ án nghiêm trọng hoặc những vụ cướp táo bạo.
Vì đa phần những khẩu súng này đều giống y như thật, rất dễ gây hoảng loạn cho những ai bị uy hiếp.
Tuy nhiên, việc phân loại để xử lý trách nhiệm của các đối tượng đang là vấn đề khó khăn của cơ quan công an.
bảy mươi năm trăm linh khẩu súng các loại khoảng một trăm sáu mươi viên đạn khám phá bảy sáu trăm năm mươi vụ bắt giữ sáu một trăm linh đối tượng
Đây là một cái rất là khó khăn cho công tác xử lý đối tượng. 70.500 khẩu súng các loại, khoảng 160.000 viên đạn, khám phá 7.650 vụ, bắt giữ 6.100 đối tượng. Đó là những con số thống kê phản ánh rõ nét nhất về thực trạng này trong năm 2016 vừa qua.
Chính vì vậy, để ngăn chặn tình trạng này đòi hỏi các cơ quan chức năng phải có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Đồng thời có biện pháp tuyên truyền để người dân hiểu rõ, tàng trữ, sản xuất và sử dụng các loại vũ khí tự chế.
Là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã đối tượng Nguyễn Văn Toàn, sinh năm 1992 về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này trú tại xã Nhã Lộng, huyện Phú Bình.
Tỉnh Thái Nguyên, cao 1m65, da trắng.
Phạm tội cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1987, trú tại xã Tân Thành, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã.
Đối tượng này cao 1m70, khuôn mặt trái xoan, sống mũi thẳng, sẹo chấm ngay đuôi lông mày trái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối tượng Lê Hồng Nguyên, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m67, da ngăm đen.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn nghìn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết. Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 18 tháng 1.
trời nhiều mây hơn có mưa nhỏ dài rác và nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ
Và nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ. Khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, ngày mai có mưa nhỏ và sương mù rải rác về đêm.
Ban ngày trời hửng nắng, nhiệt độ giao động từ 14 đến 23 độ.
Dự báo đến ngày 20 và ngày 21, khu vực sẽ đón nhận một đợt không khí lạnh.
Do vậy trời sẽ nhiều mây hơn và có mưa nhỏ rải rác, nên nhiệt độ giảm từ.

Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế do chỉ chịu tác động đơn thuần của đới gió đông bắc tầng thấp.
Với cường độ của khối không khí lạnh nên mưa sẽ chỉ xuất hiện vào thời điểm đêm và sáng với lượng không nhiều.
Tập trung chủ yếu tại khu vực Trung Trung Bộ.
Ban ngày có nắng trở lại, nhiệt độ là từ 14 đến 26 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, khối không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống.
Kết hợp với điều kiện địa hình nên có mưa rào rải rác tại phía bắc khu vực.
Ở phía Nam mây thay đổi, ngày nắng gió nhẹ, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ phổ biến dao động từ 21 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày 19 mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Sang ngày 20 và ngày 21, trời sẽ giảm mây, có mưa vài nơi, trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ ngày đêm từ 17 đến 28 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Khu vực sẽ quay trở lại kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô, trời ít mưa và có nắng ban ngày.
Với mức nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn từ 22 đến 25 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.